Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thanh Cường.
Trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào sáng ngày 10 tháng 10, chị Ca Thị Sang đang ngồi giặt quần áo trước sân nhà.
Thì bị Cường cầm cây sâm gạo đi đến nắm tóc rồi đâm nhiều nhát khiến chị tử vong tại chỗ.
Cường bỏ đi một đoạn thấy anh Nguyễn Văn Hận chú cùng xóm đang ngồi câu cá liền đâm nhiều nhát.
Anh Hận đã nhảy xuống sông thoát thân. Cường quay lại chỗ chị Sang và tiếp tục xô sát với ông Cao Văn Thời.
Là bố của chị Sang và đâm ông Thời nhiều nhát khiến cho nạn nhân tử vong ngay sau khi được đưa đi cấp cứu.
Qua làm việc, Cường khai nhận có uống rượu rồi đi ngủ, không nhớ toàn bộ quá trình gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn thành thủ tục trưng cầu giám định pháp y tâm thần.
Đối với Nguyễn Thanh Cường để có cơ sở xử lý theo quy định của pháp luật.